Ít nhất 27 người chết trong số hàng trăm người nhập viện vì ngộ độc cồn ở các tỉnh.
Khuzestan và Alborz của Iran vì tìm cách ngăn ngừa nhiễm virus corona chủng mới.
Theo Đại học Y khoa Awaza, nhiều người dân tin tưởng biện pháp chữa trị phi khoa học rằng uống rượu.
Có thể giúp họ đánh bại virus. Tuy nhiên, vì đồ uống có cồn không bán ở Iran.
Một số người đã bị ngộ độc vì uống cồn công nghiệp bán ngoài chợ.